Cảnh sát Hàn Quốc cho biết đang điều tra vụ đe dọa đâm dao ở ga tàu điện ngầm Gangnam, phía nam thủ đô Seoul.
Lời đe dọa được đăng tải bằng một tài khoản nghi là của nhân viên cảnh sát.
Lời đe dọa được đăng tải trên Bly, một cộng đồng trực tuyến của người lao động.
Cảnh báo sẽ tấn công bằng dao ở cửa 1 của ga tàu điện ngầm Gangnam vào buổi tối.
Đồng thời nhấn mạnh sẽ giết hại tất cả mọi người.
Bài đăng trên đã được xóa ngay sau đó.
Cơ quan cảnh sát quốc gia đang nghi ngờ và sẽ kiểm tra liệu chủ tài khoản này có phải là một cảnh sát hay không.
Cơ quan trên cam kết bắt giữ thủ phạm và có biện pháp trừng phạt thích đáng.
Kể từ sau vụ đâm dao gần ga tàu điện ngầm Sillim ở thủ đô Seoul khiến một người thiệt mạng và ba người bị thương.
Vào ngày 21 tháng 7 vừa qua, Văn phòng Điều tra Quốc gia đã ghi nhận hàng trăm trường hợp đe dọa giết người trực tuyến. 강남역의 입찰 기초금액은 10년간 총 8억 9,140만
Bắt giữ 192 cá nhân có liên quan và tạm giam 20 người. 책정돼 있습니다. 은행 본점이 몰린 1호선